Trong ngày mai, tại phía Đông Bắc Bộ vẫn chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu lệch đông.
Nên về đêm và sáng sớm trời có nhiều mây và sương mù.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi do ảnh hưởng của hội tụ gió ở mực 1.500 m.
Nên vẫn có thể xuất hiện mưa, mưa rào cục bộ vào đêm và sáng sớm.
Sau đó vào lúc trưa chiều thì trời giảm mây hửng nắng và nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là 23 đến 26 độ.
Trong 2 ngày tiếp theo thì trời nắng nhiều hơn nên nhiệt độ sẽ tăng dần.
Và có thể đạt ở mức là 31 ba mươi ba độ vào lúc trưa chiều ngày ba tháng 4.
Tương tự tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa trên cao hoạt động yếu.
Nên mưa chỉ còn diễn ra vài nơi cho đêm nay và ngày mai, sau sẽ tạnh giáo.
Nhiệt độ có xu hướng tăng dần từng ngày. Đến đầu tuần sau thì có thể xuất hiện nắng nóng.
Với mức nhiệt là vượt ngưỡng 35 độ.
Với sự mở rộng dần của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Nên nhiệt độ cũng có xu hướng tăng dần tại các tỉnh thuộc khu vực Trung Bộ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai, nhiệt độ cao nhất phổ biến là 29 ba mươi hai độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây, nhiệt độ ban trưa còn vượt ngưỡng 33 độ.
Sau đó trong 2 ngày tiếp theo thì nắng nóng có xu hướng gia tăng tại khu vực trên.
Từ khoảng ngày mùng 3 thì nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ở mức là 33 đến 36 độ.
Với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết nói chung là khá ổn định, phổ biến ít mưa và ngày có nắng.
Nhiệt độ ban trưa tại đây sẽ phổ biến ở ngưỡng là 31 ba mươi 34 độ, có nơi sẽ còn cao hơn.
Thời tiết tạnh giáo và thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân tại đây.
Với khu vực Tây Nguyên, trong những ngày tới, thời tiết nói chung là vào ban ngày phổ biến có nắng.
Nắng nóng cục bộ vẫn có khả năng xuất hiện tại khu vực Bắc Tây Nguyên như là Kon Tum hay là Gia Lai.
Sau đó đến chiều tối thì mưa rông có thể xảy ra cục bộ.
Tuy nhiên chỉ trong thời đoạn ngắn nên ít ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân.
Còn các tỉnh miền Nam, nắng nóng vẫn xuất hiện ở diện rộng.
Tại khu vực miền đông của Nam Bộ với mức nhiệt là trên 35 độ.
Các tỉnh thành còn lại thì trong khoảng là từ 31 đến 34 độ.
Một lưu ý với người dân miền Tây Nam Bộ là mưa rông có khả năng sẽ gia tăng từ chiều tối ngày 2 tháng 4.
Trong cơn dông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.